Liên quan đến vụ ẩu đả dẫn đến chết người ở huyện Tây Hòa vào chiều ngày 17 tháng 7 vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối tượng bị bắt tạm giam là Hà Quốc Trung, chú xã Hòa Đồng, huyện Tây Hòa.
Như INTV đã đưa tin, vào chiều ngày 17 tháng 7, bạn của Trung là Nguyễn Văn Lanh đến một quán ăn mua đồ thì xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Đức Hùng và Ngô Hoàng Cự, chú cùng địa phương.
Hùng và Cự bị Lanh rút dao đuổi đánh nên bỏ chạy.
Khi quay lại quán, Lanh gặp Đào Sáng Ngời, chú xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa ở quán và cho rằng Ngời tới để đánh mình nên gọi Hà Quốc Trung đang ở gần đó ra giúp sức.
Trung đến và cùng Lanh đánh ngời.
Trong lúc ẩu đả, Lanh dùng dao đâm khiến người tử vong.
Nguyễn Văn Lanh đã bị bắt khẩn cấp ngay sau khi xảy ra vụ án mạng.
Là doanh nghiệp có chức năng thu gom xử lý các loại chất thải nguy hại.
Tuy nhiên, công ty cổ phần môi trường Sao Việt lại xả chất thải chưa qua xử lý ra môi trường.
Hành vi của doanh nghiệp này đã bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện và xử lý.
Sáng ngày 11 tháng 8, Công an Bà Rịa Vũng Tàu kiểm tra công ty cổ phần môi trường Sao Việt.
Trụ sở tại xã Tóc Tiên, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và phát hiện tại khu vực bể chứa chất thải lỏng của đơn vị này.
Chất thải đã tràn ra bãi đất trống xung quanh trên một diện tích khá lớn.
Nhiều cây xanh ở khu vực này đã có dấu hiệu bị chết.
Cũng tại thời điểm kiểm tra, hệ thống xử lý nước thải của công ty này không vận hành.
Một số chất thải được thu gom về để ở ngoài trời nhưng không có mái che.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp với Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phòng Tài nguyên Môi trường huyện Tân Thành đã lấy các mẫu nước thải để tiến hành phân tích, phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, sau thời gian tạm lắng, gần đây thì tình trạng ô nhiễm môi trường khu vực khu công nghiệp Hòa Hiệp.
Huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên tái diễn do hoạt động xả thải chưa được kiểm soát tốt.
Đặc biệt là ô nhiễm nước thải và mùi hôi từ các nhà máy chế biến thủy sản.
Tình trạng này đã và đang ảnh hưởng đến môi trường sống của nhân dân quanh khu công nghiệp Hòa Hiệp.
Việc giải quyết dứt điểm tình trạng ô nhiễm môi trường là yêu cầu bức thiết mà người dân nơi đây mong muốn.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của chúng tôi.

đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân nơi đây
Pháp giải quyết vấn đề này, tránh ảnh hưởng đến sức khỏe và đời sống của nhân dân. Vấn đề này cũng được Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên trả lời tại kỳ họp thứ hai Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên khóa 7. Tôi đang cho cái đoàn thanh tra đang làm việc lại cụ thể và phải xem xét xử lý theo cái trách nhiệm nếu như mà.

tiếp tục là những thông tin về cuộc chiến chống lại thực phẩm bẩn của lực lượng chức năng các địa phương
Đoàn kiểm tra liên ngành về an toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Vĩnh Long vừa phát hiện 850 kg cá diêu hồng.
Đã bốc mùi hôi thối tại quán cơm Gia Long ở ấp Phước Yên A, xã Phú Quế, huyện Long Hồ.
Chủ cơ sở là bà Nguyễn Thị Ngọc Nhang cho biết, số cá trên bà mua từ một số hộ mua bán cá chết.
Tại chợ Vĩnh Long đem về để làm cơm bán cho thực khách.
Qua kiểm tra, phát hiện cơ sở có nhiều sai phạm như chưa có giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khu sơ chế và chế biến còn sử dụng chung, hệ thống nấu ăn bên ngoài chưa có mái che chắn côn trùng.
Người lao động chưa qua tập huấn kiến thức về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản, niêm phong toàn bộ số cá trên và đề nghị bà Nhang tự tiêu hủy dưới sự giám sát của chính quyền địa phương.
Còn tại Bình Dương, vào sáng nay ngày 11 tháng 8, tại khu phố Bình Chánh Đông, phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với.
Chi cục Thú y tỉnh đã kiểm tra sạp bán thịt bò của ông Nguyễn Thanh Thùy, chú phường Thạch Phước, thị xã Tân Uyên.
Phát hiện trên 190 kg thịt bò ôi thiêu biến đổi màu sắc, bốc mùi hôi và hai can phẩm màu.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tiêu hủy số thịt trên và giao cho chính quyền địa phương tiếp tục làm rõ để xử lý nghiêm hành vi vi phạm của ông Thủy.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi thường xuyên xảy ra tình trạng thuyền trưởng.
Chủ tàu cá.
Đưa tàu thuyền cùng với ngư dân ra nước ngoài khai thác hải sản trái phép.
Bị các lực lượng chức năng người nước ngoài bắt giữ, tiêu hủy tài sản.
Điều này không chỉ ảnh hưởng đến uy tín của nước ta trong hoạt động hợp tác nghề cá.
Mà còn làm thiệt hại về kinh tế, ảnh hưởng đến đời sống của nhiều gia đình ngư dân trên địa bàn tỉnh.
Đầu năm 2016, ngư dân Trương Sơn ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Được ông Vũ Văn Linh, chủ tàu cá QNG.
Thuê đi lặn hải sản trên vùng biển Trường Sa.
Tuy nhiên, chủ tàu đã tự ý đưa thuyền viên sang vùng biển nước ngoài và bị bắt tại Australia.
Sau gần 2 tháng bị giam giữ, 14 người trên tàu được về nước theo đường hàng không.
Về địa phương không còn tài sản làm ăn, kinh tế gia đình rơi vào cảnh khó khăn.
Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2016, toàn tỉnh Quảng Ngãi có 6 tàu cá.
Tám ngư dân bị các nước bắt giữ, thu hủy tài sản, phạt tù về hành vi khai thác hải sản trái phép.
Tuy nhiên, bất chấp quy định của pháp luật và các biện pháp xử lý của chính quyền nước sở tại.
Một số chủ tàu, thuyền trưởng vẫn lén lút đưa thuyền viên ra nước ngoài trái phép với nhiều lý do khác nhau.

Để hạn chế tình trạng đưa tàu cá và ngư dân ra nước ngoài khai thác hải sản trái phép.
Các lực lượng chức năng và chính quyền đã vận động ngư dân không tham gia cùng thuyền trưởng.
Chủ tàu thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, buộc thuyền trưởng, chủ phương tiện.
Cam kết không xâm phạm vùng biển các nước khai thác hải sản.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành.
Chúng tôi đã có biện pháp là cử cán bộ nghiệp vụ, cán bộ vận động quần chúng.
Đến tận nhà các thuyền trưởng, các chủ tàu tuyên truyền.
Và trước mỗi chuyến biển cho người ta viết cái cam kết.
Là sẽ là không đánh bắt sang vùng biển các nước để đánh bắt này.
Chấp hành nghiêm cái giấy phép khai thác thủy sản đấy.
Cũng vì lợi ích kinh tế, vì cuộc sống gia đình.
Mà đưa người phương tiện sang vùng biển của các nước để khai thác thủy sản.
Cho nên bị các nước bắt xử lý.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi là đã chủ động về tăng cường các biện pháp.
Kiểm tra, kiểm soát.
Làm việc quyết liệt, ngăn chặn tàu cá và ngư dân Quảng Ngãi vi phạm vùng biển các nước.
Không chỉ ở Quảng Ngãi, nhu cầu ra nước ngoài khai thác hải sản của ngư dân là rất lớn.
Vì vậy, cơ quan quản lý chuyên ngành cần đẩy mạnh hợp tác nghề cá với các nước.
Để tạo điều kiện cho ngư dân đến các ngư trường mới khai thác hải sản một cách hợp pháp.
Thưa quý vị, vào lúc 16 h 30 phút ngày hôm qua 11 tháng 8.
Tàu cứu hộ SAS 272 thuộc Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 thuộc Trung tâm 3.
Chở thuyền viên Paroma F. Mudo, quốc tịch Philippines, đã về đến Vũng Tàu.
Bàn giao cho cơ quan chức năng tiến hành chăm sóc và cấp cứu.
Thuyền viên Paroma F. Mudo làm việc trên tàu Nef Citus, quốc tịch Liberia, vào đêm ngày 10 tháng.
Trung tâm 3 nhận được thông tin.
Từ Hồ Chí Minh Radio thông báo tàu Nef Citus đang hành trình từ Mexico đi Singapore.
Thì thuyền viên Paroma F. Mudo bị hen suyễn nặng, cần cấp cứu khẩn cấp.
Tàu phát thông báo yêu cầu được trợ giúp ở vị trí cách Vũng Tàu 215 hải lý về phía nam đông nam.
Trung tâm 3 đã kết nối thông tin, tư vấn hỗ trợ y tế và yêu cầu tàu Nef Citus chạy về hướng Vũng Tàu.
Để chuyển bệnh nhân đi cấp cứu.
Trung tâm 3 cũng đã điều tàu cứu hộ SAS 272 ra tiếp nhận thuyền viên.
Ngay sau khi đưa lên tàu, lực lượng cứu hộ đã tiến hành chăm sóc y tế cho bệnh nhân.
Khi tàu sát 272 cập cảng ở Vũng Tàu, Bệnh viện Lê Lợi thành phố Vũng Tàu đã cử các bác sĩ và nhân viên y tế.
Lên tàu cứu nạn tiến hành chăm sóc y tế.
Sau đó xe cứu thương của bệnh viện đã chở ông Paroma F. Mudo về bệnh viện để tiếp tục cấp cứu.
Hiện thuyền viên này đã được bàn giao cho đại diện chủ tàu và các cơ quan chức năng.
Chiều ngày hôm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tỉnh Lào Cai đã trao tặng bằng khen cho chị Sân Giờ Gụ.
Sinh năm 1995, chi hội trưởng chi hội phụ nữ thôn Lao Trải vì đã có hành động cứu sống ba trẻ nhỏ đuối nước.
Tại thôn Lao Trải, xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 6 năm 2016, khi đang đi làm ruộng gần nhà tại thôn Lao Trải, xã Trịnh Tường.
Chị Sần Giờ Gụ nghe thấy tiếng kêu cứu của ba em nhỏ gần đó.
Chạy đến gần, chị Gụ phát hiện ba em nhỏ đang đuối nước và kêu cứu tại ao nước cạnh ruộng.
Mặc dù bản thân không biết bơi, nhưng chị Gụ đã nhanh chóng nhảy xuống nước để cứu từng em nhỏ lên bờ.
Được biết trong ba em nhỏ này có hai em học lớp 3 và một em học lớp 6 tại xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát.
Thưa quý vị, máu là món quà vô giá mà cuộc sống đã ban tặng cho mỗi chúng ta.
Hàng ngày hàng giờ trên cả nước luôn gặp phải những hoàn cảnh rất khó khăn.
Vì không có đủ máu kịp thời cung cấp cho những ca cấp cứu.
Chỉ cần hiến một phần máu của mình, bạn đã cứu được nhiều người trước nguy cơ mất người thân bạn bè.
Và trước tiên là cứu được tính mạng của chính người bệnh đang cần đến máu.
Mỗi giọt máu là biểu hiện của sự sống và tiếp sức cho sự sống.
Vâng, và khi dòng máu chảy trong cơ thể một người chỉ có thể duy trì sự sống.
Nhưng cũng dòng máu ấy chảy trong cơ thể nhiều người thì nó đã trở thành một làn sóng của sự yêu thương.
Là tinh thần đồng bào cao đẹp.
Với tinh thần thương người như thể thương thân, gia đình ông Lê Đình Duật và bà Lê Thị Kim Dinh.
Trong nhiều năm qua đã vận động được hàng trăm người tham gia hiến máu tình nguyện.
Họ thực sự là sứ giả đỏ của phong trào vận động hiến máu cứu người.
Rời quân ngũ, ông Lê Đình Duật trở về với cuộc sống đời thường.
Mặc dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng ông tự thấy mình phải có trách nhiệm gây dựng các phong trào trong khu dân cư.
Đặc biệt, công tác hiến máu luôn được ông quan tâm.
mười bảy năm qua
Gia đình ông đã vận động được hơn 400 lượt người ở nơi sinh sống.
Đóng góp trên 600 đơn vị máu an toàn cho cộng đồng.
Đảng viên là người từng trải, hiểu máu là rất quý, cho nên là mình phải có trách nhiệm, mà công việc càng khó thì cán bộ đảng viên mình càng phải có trách nhiệm tham gia để làm cái việc này. Đã nhiều năm nay, dù nắng hay mưa.
Ông cũng không quản ngại đạp xe đi vận động anh em bạn bè tham gia hiến máu nhân đạo.
Nghĩa cử cao đẹp của gia đình.
Ông Lê Đình Duật nhanh chóng lan tỏa đến nhiều người.
Mình không có tiền để giúp người bệnh mà mình có cái giọt máu khỏe mạnh.
Mà lại vận động thêm được các cháu thì giúp được bằng cái nguồn máu cũng là rất là quý.
Thế nên là cứ thế có điều kiện, có dịp thì hai vợ chồng lại bàn nhau lại chuẩn bị cho một đợt tới chẳng hạn.
Hoặc là động viên các cháu, các con nó tham gia đi để cho các em nó nhìn thấy để nó tham gia.
Thế nên là chúng tôi duy trì suốt từ năm 2000.
Đến nay là cũng khoảng đấy gần 17, hơn 17 năm rồi.
Nhiều năm đi vận động hiến máu, ông Duật thấm thía rằng muốn vận động người khác thì trước tiên gia đình mình phải làm gương.
Đến nay, gia đình ông đã có 114 lần hiến máu nhân đạo.
Giọt máu mình cho đi thì sẽ.

Cứu được nhiều người.
Với tinh thần trách nhiệm, việc làm của ông Duật và gia đình.
Đã mang niềm vui đến cho những người bệnh đang cần đến máu.
Việc làm đó đã góp phần giúp cho xã hội trở nên tốt đẹp hơn, nhân đạo, tình người hơn.
Chào mừng kỷ niệm 71 năm ngày thành lập Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 10 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát môi trường.
ngày hai mươi chín mười một hai nghìn sáu hai mươi chín mười một hai nghìn mười sáu
Ngày hôm qua 11 tháng 8, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an.
Đã tổ chức hành quân về nguồn báo công dân Bác.
Tại khu di tích lịch sử Công an Nhân dân.
Tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trải qua 10 năm hoạt động, lực lượng cảnh sát môi trường đã từng bước trưởng thành.
Khẳng định được vai trò nòng cốt trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Tài nguyên, an toàn thực phẩm. Lực lượng cảnh sát môi trường.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy trong công việc.
Kiên quyết trong đấu tranh phòng chống tội phạm về môi trường.
Cũng trong dịp này, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát môi trường.
Đã thăm lán Nà Nừa, cây đa Tân Trào, đình Tân Trào.
Trong quần thể khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 64.
Về chương trình hành động của chính phủ.
Thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Với mục tiêu cụ thể hóa 6 nhiệm vụ trọng tâm được đề ra.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Chủ trương, đường lối của Đảng và quyết tâm của Chính phủ đã có.
Song yêu cầu thực tiễn hiện nay lại đang đặt ra nhiều vấn đề.
Để làm sao vận dụng sáng tạo những lý luận.
Thành những quyết sách đúng.
Và phù hợp với cuộc sống.
Phải có lợi cho dân và có hiệu quả.
Đối với kinh tế xã hội của đất nước trong những năm tới.
Câu chuyện về quy trình bổ nhiệm, luân chuyển cán bộ.
Đối với ông Trịnh Xuân Thanh.
Đang đặt ra nhiều băn khoăn trong dư luận xã hội.
Công tác xây dựng Đảng, công tác tổ chức cán bộ.
Liệu đã chặt chẽ hay vẫn còn tồn tại?
Việc chạy chức, chạy quyền, chạy luân chuyển.
Bài học từ vụ ông Trịnh Xuân Thanh.
Đang đặt một trong những khâu quan trọng nhất hiện nay.
Nếu muốn đưa nghị quyết 12.
Đi vào cuộc sống.
Chính là phải bắt đầu từ khâu tổ chức cán bộ.
Nếu chúng ta chú ý.
Thì 6 nhiệm vụ trọng tâm đặt ra.
Trong các văn kiện đấy.
Thì vấn đề đầu tiên là xây dựng Đảng.
Mà trong đó là vấn đề cán bộ.
Nói như thế cũng có nghĩa là.
Vấn đề cán bộ là vấn đề sống còn.
Nếu chúng ta có cán bộ tốt.
Thì chúng ta có tất cả.
Còn nếu cán bộ không đáp ứng yêu cầu.
Nếu cán bộ không công tâm.
Nếu cán bộ không có năng lực.
Và nếu cán bộ không có đủ.

Niềm tin đối với dân.
Thì chúng ta không thể thực hiện được nhiệm vụ gì khác.
Thì nước ta hiện nay có bộ máy.
Trong hệ thống chính trị như vậy.
Thì tôi cho rằng vẫn còn cồng kềnh lắm.
Cồng kềnh và không có hiệu quả cao.
Cho nên phải đổi mới.
Để làm cho tinh gọn.
Và có hiệu quả.
Trong đó đặc biệt là nhiệm vụ biên chế.
Cứ mỗi lần chúng ta hô là.
Giảm biên chế là biên chế nó phình ra.
Mà có thể chuyển một số bộ phận.
Theo đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Yêu cầu các đơn vị liên quan.
Cần tập trung tăng cường kiểm soát.
Tải trọng xe tại đầu nguồn hàng.
Và nơi nhận hàng.
Các đơn vị không được giao hàng, xếp hàng.
Lên phương tiện vượt quá tải trọng cho phép.
Không nhận hàng hóa, vật tư, vật liệu.
Của các phương tiện chở hàng quá tải trọng cho phép.
Các nhà đầu tư, chủ đầu tư.
Các dự án xây dựng sửa chữa đường bộ.
Không được để xe ô tô chở vật tư.
vật liệu, hàng hóa vượt quá.
Khối lượng hàng hóa chuyên chở tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng.
Cũng cần tăng cường kiểm tra đột xuất.
Tại những tuyến đường có nhiều xe quá tải.
Lưu thông, đặc biệt là các tuyến đường tỉnh.
Đường luyện. Đối với các trường hợp.
Vi phạm, yêu cầu triển khai quy định.
Xử phạt mới theo Nghị định 46 NDCP.
Và áp dụng biện pháp khắc phục.
Hậu quả, trong đó có nội dung quy định.
Về tước có thời hạn.
Giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường và tem.
Kiểm định phương tiện xử phạt.
Trong khi đó thì Tổng cục Đường bộ.
Việt Nam cũng vừa có báo cáo lên.
Bộ Giao thông Vận tải kết quả rà soát điểm đen.
Điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông đường bộ.
Trên các tuyến quốc lộ, trong đó.
Cần tới kinh phí hơn 2 tỷ đồng.
Để khắc phục các điểm đen về tai nạn giao thông.
Trên toàn quốc.
Tính đến thời điểm.
Ngày 30 tháng 7 vừa qua, tổng số.
Điểm đen tiềm ẩn tai nạn giao thông toàn tuyến.
Chưa được xử lý gồm 876 điểm.
Trong đó có 20 điểm nằm trong dự án.
Bot, kinh phí xử lý là
tỷ đồng. Có 13 điểm.
Nằm trong dự án xây dựng cơ bản.
Với số vốn xử lý 97 tỷ.
Và có 843 điểm nằm trong.
Đoạn đường đang bảo trì, kinh phí xử lý.
Là 1.724 tỷ.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ.
Trong năm 2016 và hai nghìn mười chín.
Sẽ xử lý được khoảng
Điểm tập trung vào các điểm.
Nguy hiểm cấp bách và các điểm.
Có kinh phí nhỏ lẻ với kinh phí.
Khoảng 500 tỷ. Thực hiện.
Ngay bằng nguồn quỹ bảo trì đường bộ.
Các điểm khác trước mắt xử lý tạm thời.
Bằng biển báo giờ giảm tốc.
Phát quang gương cầu. Các điểm còn lại.
Sẽ xử lý dần trong kế hoạch bảo trì.
Hàng năm hoặc bằng các dự án xây dựng.
Thưa quý vị, sau hơn.
Một tháng triển khai thông tư 54 của.
Bộ Công an quy định về đăng ký.
Biển số xe mô tô điện, xe máy điện.
Thì tình hình vi phạm giao thông của người.
Điều khiển phương tiện này trên địa bàn thành phố.
Thái Nguyên đã giảm dần. Tuy nhiên.
Vẫn còn những trường hợp chưa thực hiện.
Việc đăng ký biển số xe theo đúng quy định.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại tỉnh Thái Nguyên.
Trong một buổi tuần tra kiểm soát giao thông.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thái Nguyên.
Đã tiến hành xử lý gần 10 trường hợp xe máy điện.
Vi phạm luật giao thông đường bộ.
Các lỗi chủ yếu là không đội mũ bảo hiểm.
Vượt đèn đỏ, chưa đăng ký biển số xe.
Mình bị công an bắt là không có biển.
Ở trọ nên là không có.
TV để xem.
nên là không biết là
Cái vấn đề đấy.
Tính từ ngày 1 tháng 7 đến nay.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thái Nguyên.
Đã xử lý 61 trường hợp người điều khiển xe máy điện.
Vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trong đó có 5 trường hợp chưa đăng ký biển số xe.
Đối với trường hợp chưa đăng ký biển số xe.
Lực lượng chức năng đã tiến hành.
Lập biên bản xử phạt số tiền 350.000 đồng.
Tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Thì qua quá trình tuần tra.
Kiểm soát thì.
Địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Đã hạn chế được một số.
Là tốt, đặc biệt là.
Các trường hợp xe máy điện là đã được đăng ký.
Ý thức của người dân đã được nâng lên.
Việc chấp hành là đội mũ bảo hiểm.
Qua quá trình thực hiện một tháng.
Thực hiện đấy là từ mùng 1 tháng 7.
216 thì cái kết quả thực hiện đấy.
Là cũng rất là khả quan.
Đối tượng sử dụng xe máy điện.
Chủ yếu là học sinh, sinh viên trên địa bàn.
Với mỗi chủ phương tiện.
Việc không chấp hành đăng ký theo quy định.
Cũng như thiếu ý thức khi điều khiển phương tiện.
Khi lưu thông trên đường là tiềm ẩn.
Những nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Nhằm hạn chế tai nạn giao thông xảy ra.
Đặc biệt là nguyên nhân xuất phát.
Từ xe máy điện.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Thái Nguyên.
Sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Và xử lý triệt để các hành vi vi phạm.
Của người điều khiển xe máy điện khi tham gia giao thông.
Là số vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra trên toàn quốc.
Trong ngày 11 tháng 8 năm 2016.
Làm chết 32 người.
Bị thương 17 người.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé